Đường xá bị sạt lở nặng nề, nhiều khu vực bị chia cắt sau bão số 9.
Chính quyền và ban chỉ huy quân sự huyện Bắc Trà My đã và đang huy động mọi nguồn lực.
Để hỗ trợ người dân sớm có nơi ở ổn định qua mùa mưa bão.
Nhất là bảo đảm lương thực, nhu cầu thiết yếu cho người dân.
Trong đó thì những ngày qua có gần 100 chiến sĩ dân quân đã được huy động trực tiếp.
Về các xã vùng sâu, vùng xa nhất của huyện để giúp dân khắc phục hậu quả sau mưa bão.
Cơn bão số 9 đi qua, căn nhà đầy bùn đất của anh Nguyễn Duy Truyền và chị Nguyễn Thị Lan.
Lại thêm mấy đứa nhỏ trong làng tới tá túc.
Dù không phải là con ruột, nhưng gia đình anh Truyền chị Lan vẫn cưu mang.
Bởi lẽ, nhà của bọn trẻ bây giờ chẳng còn lại gì sau cơn bão.
Làng Sản Hu có 24 ngôi nhà bị mưa lũ cuốn trôi hoàn toàn, 90 ngôi nhà tốc mái hư hỏng nặng.
Hàng chục kho chứa thóc của người dân trong làng đã bị nước lũ cuốn trôi.
Người dân trong làng phải đi nhặt nhạnh lại các vật dụng gói ghém.
Ít quần áo còn sót để cùng nhau vượt qua những ngày khó khăn phía trước.
để ổn định đời sống cho hai trăm ba mươi bốn nhân khẩu đang phải sống trong cảnh tạm bỡ

Để ổn định đời sống cho 234 nhân khẩu đang phải sống trong cảnh tạm bợ.
Những ngày qua, các cán bộ chiến sĩ và dân quân Ban Chỉ huy quân sự huyện Bắc Trà My vượt qua hơn 15 km đường rừng.
Tiếp cận được làng Xà Nu để nhanh chóng dọn dẹp sửa chữa nhà, khôi phục các đường giao thông huyết mạch.
Đồng thời sử dụng nguồn gạo được dự trữ tại các trường học để hỗ trợ cho dân.

tiếp cận được làng sản hưu để nhanh chóng dọn dẹp sửa chữa nhà khôi phục các đường gạo được dự trữ tại các trường học để hỗ trợ cho dân

để ổn định đời sống cho hai trăm ba mươi bốn nhân khẩu đang phải sống trong cảnh tạm bỡ

những ngày qua các cán bộ chiến sĩ dân quân sự huy quân sự huy quân sự huy

những ngày qua các cán bộ chiến sĩ dân quân sự huy quân sự huy quân sự huy
để ổn định đời sống cho hai trăm ba mươi bốn nhân khẩu đang phải sống trong cảnh tạm bỡ
Làng Xà Nu của bà con xã Trà Ca, huyện Bắc Trà My đã ấm áp hơn bởi màu áo xanh của những người lính bộ đội Cụ Hồ đã về với bà con nhân dân.